Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp và chính quyền thành phố Montreuil, ngoại ô thủ đô Paris.
Đã long trọng tổ chức buổi lễ dâng hoa tại tượng Bắc Hồ đặt trang trọng trong công viên Montreux xinh đẹp của thành phố.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp.
Bày tỏ xúc động và cảm ơn chính quyền thành phố đã tổ chức buổi lễ đặc biệt dâng hoa tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người, qua đó thể hiện mối quan hệ gắn bó, tình bạn thủy chung lâu đời.
Giữa các thế hệ người dân thành phố Montreuil nói riêng và người dân Pháp nói chung luôn gắn bó với nhân dân Việt Nam.
Đại sứ nhấn mạnh, Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Đã cống hiến cả cuộc đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Đại sứ Nguyễn Thiệp đánh giá cao quan điểm của tòa thị chính thành phố Montreuil.
Dưới sự lãnh đạo của ngài thị trưởng Patrick Bessac, coi tượng của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên Montu.
Như một phần di sản văn hóa của thành phố cũng như các kỷ vật, tư liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được lưu giữ và trưng bày trong bảo tàng lịch sử sống.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã làm lễ thắp hương tại bàn thờ Bác đặt trong khuôn viên sứ quán.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp và Văn phòng đại diện Vietnam Airlines tại Pháp và châu Âu.
Đã tặng khẩu trang cho chính quyền thành phố Montreuil.